Tại tỉnh Quảng Trị, tình hình sau bão, nhiều hộ dân đang sống trong cảnh mất điện.
Ngành điện lực của địa phương hiện đang tập trung nhân lực, vật lực để khắc phục sự cố, sớm cấp điện trở lại cho người dân.
Tại huyện Vĩnh Linh, gió giật mạnh và mưa lớn đã khiến hàng loạt cây cối đổ gãy, đè lên đường dây hạ thế làm nhiều khu vực bị mất điện.
Ngay sau khi mưa bão đi qua, Điện lực Vĩnh Linh đã triển khai lực lượng kiểm tra toàn bộ hệ thống lưới điện, sửa chữa đường dây.
Đến khoảng 15 giờ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 11, đã cơ bản khôi phục việc cấp điện cho thị trấn Hồ Xá và một số xã trên địa bàn huyện. Lực lượng tới chở điện.
Tính đến 17 giờ chiều nay, tỉnh Quảng Trị còn khoảng 48.
Khách hàng bị mất điện sau bão. Hiện nay ngành điện lực đang huy động 100% nhân lực tập trung sửa chữa đường dây, phấn đấu đến 20 giờ hôm nay sẽ thông tuyến.
Điện lực đã chia rất nhiều nhóm nhỏ theo các sức tuyến để kiểm tra và xử lý tạm thời cũng như xử lý lớn.
Hy vọng là tới thời điểm của khoảng tối ngày hôm nay, khoảng tầm trước 7 giờ thì điện lực cố gắng khắc phục khoảng tầm 90 đến 95% số lượng khách hàng trên toàn huyện.
Hiện nay, chính quyền địa phương và các ngành chức năng.
Vẫn đang nỗ lực triển khai khắc phục hậu quả, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.